Kính chào quý vị và các bạn.
Tại các tỉnh Đông Bắc Bộ, từ khoảng gần sáng ngày mai, khối không khí lạnh có cường độ mạnh từ phía Bắc.
Sẽ di chuyển xuống nước ta kết hợp với quá trình hội tụ gió ở độ cao khoảng 5.
M nên trời sẽ chuyển nhiều mây và có mưa rải rác, đồng thời nền nhiệt giảm mạnh.
Từ ngày 26 tháng 12, rét đậm rét hại xảy ra trên diện rộng.
Quý vị chú ý để có kế hoạch sinh hoạt phù hợp, đảm bảo sức khỏe.
Tương tự tại Tây Bắc Bộ, do ảnh hưởng của không khí lạnh mạnh và hình thế gây mưa trên cao.
Nên trời nhiều mây, có mưa rải rác và nhiệt độ giảm nhanh trong 3 ngày tới, rét đậm rét hại xảy ra diện rộng.
Người dân ở vùng núi cao đề phòng khả năng xảy ra băng giá và mưa tuyết.
Gây ảnh hưởng xấu đến sinh hoạt và sản xuất nông nghiệp tại đây.
Ở khu vực Trung Bộ, từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, ngày mai trời cũng chuyển nhiều mây.
Có mưa giải rác, nhiệt độ giảm dần, trời rét cả ngày và đêm.
Riêng các tỉnh phía Bắc khu vực có khả năng xảy ra rét đậm diện rộng đầu tiên trong mùa đông năm nay.
Quý vị chú ý trang phục ấm áp để đảm bảo sức khỏe.
Còn các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, do ảnh hưởng của gió mùa đông bắc với điều kiện địa hình.
Nên trời có mưa giải rác từ Đà Nẵng đến Khánh Hòa.
Chỉ riêng Ninh Thuận, Bình Thuận là mưa ít xảy ra, trưa chiều có nắng gián đoạn.
Do có mưa và tác động của không khí lạnh nên trời se lạnh ở khu vực phía nam đèo Hải Vân cho đến Phú Yên.
Khu vực Tây Nguyên do ảnh hưởng của rãnh áp thấp xích đạo nên đã có mưa rông trái mùa trong 2 ngày gần đây.
Dự báo là 3 ngày tới, rãnh áp thấp xích đạo lui dần về phía nam nên mưa giảm tại các tỉnh vùng cao.
Tuy nhiên do không khí lạnh khuếch tán nên nhiệt độ giảm dần, trời rét về đêm và sáng.
Còn các tỉnh miền Nam, mưa giảm, chỉ còn xuất hiện cục bộ ở vùng ven biển vào chiều tối với lượng không lớn.
Còn lại có nắng vào trưa chiều với nhiệt độ cao nhất đạt mức là 29 ba mươi hai độ.
Đến đêm và sáng sớm, do không khí lạnh từ phía Bắc nên nhiệt độ giảm thấp, trời lạnh ở khu vực miền Đông Nam Bộ.